Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm đã làm cho một số địa phương trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận bị ngập cục bộ.
Mưa lớn đã làm sạt lở đường giao thông chia cắt cục bộ, làm gần 1.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Do mưa lớn kéo dài đã làm lũ trên các sông suối ở khu vực tỉnh Ninh Thuận lên nhanh.
Đặc biệt là vùng thượng nguồn lưu vực thuộc địa bàn hai huyện Ninh Sơn và Thuận Nam.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Thuận.
Hiện Ninh Thuận chưa có thiệt hại về người.
Mưa lớn làm 37 căn nhà ở huyện Bắc Ái bị tốc mái, hơn 120 nhà ở huyện Ninh Sơn và Thuận Bắc bị ngập, nhiều đồ đạc bị hư hỏng.
Mưa lớn cũng đã làm cho tuyến đường ven biển Mũi Dinh, Cà Ná, huyện Thuận Nam và nhiều tuyến đường tỉnh lộ bị sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Tỉnh Ninh Thuận đã khẩn trương kiểm tra, khắc phục tạm thời đất đá trên bề mặt đường để thuận lợi cho phương tiện lưu thông.
Mưa lớn cũng đã gây thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp, gần 1.000 hecta lúa và hoa màu trên địa bàn tỉnh bị ngập úng, thiệt hại là không thể tránh khỏi.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Ninh Thuận, hiện nay hơn 2.300 tàu thuyền hoạt động trên vùng biển Ninh Thuận đã về neo đậu an toàn.
Tại các cảng cá của địa phương, hơn 13.400 lao động trên biển đã vào đất liền an toàn.
Trước tình hình mưa lũ diễn ra, các ngành chức năng của tỉnh Ninh Thuận đang khẩn trương kiểm tra, tăng cường quản lý chặt chẽ mực nước ở các hồ đập.
Đồng thời tiến hành xả lũ đúng quy trình để đảm bảo an toàn cho đập, đảm bảo tránh để xảy ra lũ cho vùng hạ du.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ để đối phó kịp thời với tình huống xấu có thể xảy ra.